Tạo hiện trường giả xảy ra tại huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông vào ngày 4 tháng 5 vừa qua. Đây là vụ án nghiêm trọng thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận. Theo Công an tỉnh Đắk Nông, sau 6 ngày tích cực điều tra, ngày 10 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ nghi can trong vụ án giết người tạo hiện trường giả là Đỗ Văn Minh, 49 tuổi, trú thôn Tân Đức, xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, Lâm Đồng.
Trước đó, Minh từng giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Hà, huyện Lâm Hà.
Nghi can bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Qua đấu tranh ban đầu, Minh khai nhận là thủ phạm giết người, đốt xác phi tang và tạo hiện trường giả. Trước đó, khoảng 5 giờ ngày 4 tháng 5, trên quốc lộ 28 đoạn qua xã Đắk Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Người dân phát hiện chiếc xe bán tải hiệu Mazda BT-50 biển kiểm soát 51C 71570 bị cháy trơ khung.
Bên trong xe tại vị trí lái xe, một thi thể bị cháy biến dạng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông phối hợp cùng với công an Lâm Đồng, Bình Phước.
Đã xác định được người có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này là Đỗ Văn Minh, chủ xe.
Thi thể cháy rụi trong chiếc xe ô tô là Trần Nho Vương, 25 tuổi, cháu ruột của vợ Minh.
Cũng theo Công an tỉnh Đắk Nông, Đỗ Văn Minh được xác định đang nợ hơn 10 tỷ đồng và không đủ khả năng trả nợ.
Minh mua bảo hiểm nhân thọ với số tiền lớn và tìm cách ngụy tạo chứng cứ để được bồi thường số tiền khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Đắk Nông đang củng cố hồ sơ để khởi tố bị can, điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến cái chết của một người phụ nữ tên Hạnh ở thị trấn Sông Vệ.
Huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm qua.
Ngay chiều tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệu tập ông Nguyễn Đình Phúc, 46 tuổi, trú thành phố Quảng Ngãi để điều tra.
Chiều cùng ngày, tại nhà bà Hạnh ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, hàng xóm nghe bà Hạnh kêu cứu thất thanh phía trước nhà.
Nhiều người chạy đến thì phát hiện nạn nhân nằm bên vũng máu.
Theo người dân địa phương, trước khi xảy ra vụ án mạng, bà Hạnh và ông Phúc cãi vã lớn tiếng.
Qua khám nghiệm hiện trường, cảnh sát điều tra thu giữ một con dao dài còn dính máu.
Bước đầu cơ quan công an xác định nghi can liên quan trực tiếp đến cái chết của nạn nhân là ông Nguyễn Đình Phúc.
Người này đã chung sống như vợ chồng với bà Hạnh từ năm 2013 đến nay nhưng không có giấy đăng ký kết hôn.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trương Quang Hòa, 37 tuổi.
Trú tại xã Gia Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng, khoảng 14 h ngày 15 tháng 5 năm 2019, bị cáo Hòa đi từ dãy về nhà.
Thì thấy khu vực đất vườn giáp danh giữa gia đình mình và gia đình ông Từ Văn Cần, 42 tuổi.
Có chiều ngang khoảng 2 mét, chiều dài 50 mét bị cơi xới.
Nghĩ ông Cần đã cày lấn sang đất nhà mình nên Hòa liền lấy một con dao bỏ vào túi quần rồi sang nhà ông Cần hỏi chuyện.
Tại đây giữa hai bên đã xảy ra cãi nhau.
Tại khu vực ranh giới đất bị cày sới, Hòa đã rút con dao thủ sẵn trong túi quần ra.
Đâm một nhát vào vùng bụng ông Cẩn.
Ông Cần được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tật là 39.
Sau khi gây án, Hòa điều khiển xe máy và cầm theo con dao hung khí đến công an huyện Ea Súp đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Quang Hòa 12 năm tù giam về tội giết người.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 15 bị cáo với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tội nhận hối lộ và đưa hối lộ làm sai lệch kết quả thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hòa Bình.
Theo cáo trạng, 15 bị cáo đã tác động, can thiệp chỉnh sửa đáp án.
Nâng điểm 145 bài thi của 58 thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hòa Bình.
Ngoài ra còn có các đối tượng có chức vụ quyền hạn trong ngành giáo dục.
Đào tạo tỉnh Hòa Bình nhưng không tham gia làm nhiệm vụ trong kỳ thi, có liên quan đến việc làm sai lệch kết quả thi.
Gồm Lê Thị Hồng sinh năm 1969, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ.
Hồ Trúc sinh năm 1975, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà Lạc Thủy.
Trong vụ án này, Nguyễn Quang Vinh sinh năm 1966, nguyên trưởng phòng khảo thí.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, ủy viên ban chỉ đạo kỳ thi.
Ủy viên thường trực hội đồng thi, trưởng ban thư ký hội đồng thi, phó trưởng ban chấm thi.
Phụ trách tổ chấm bài thi trắc nghiệm là chủ mưu, chỉ đạo đồng phạm thực hiện hành vi can thiệp.
Nâng điểm bài thi cho các thí sinh.
Do đó, Nguyễn Quang Vinh cùng các bị can có liên quan đã bị khởi tố với tội danh.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can khác bị khởi tố với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị khởi tố phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị can Hồ Trúc sinh năm 1969, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông 19 tháng 5.
Phó trưởng ban làm phách bị khởi tố với tội danh đưa hối lộ.
Bị can Đỗ Mạnh Tuấn sinh năm 1979, nguyên phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trung học cơ sở huyện Lạc Thủy, ủy viên tổ chấm bài thi trắc nghiệm bị khởi tố với tội danh.
Nhận hối lộ và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 18 tháng 5 năm 2024.
Hoạt động trở lại, kéo theo đó là vi phạm liên quan đến xe quá khổ, quá tải và xe chở vật liệu xây dựng.
Làm rơi vãi cát sỏi trên đường có chiều hướng gia tăng.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đi lại, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã triển khai.
Mở đợt cao điểm xử lý nghiêm các vi phạm trên địa bàn toàn thành phố.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Các tổ công tác được bố trí tại nhiều địa điểm khác nhau trong các tuyến đường nội thành Hà Nội.
Để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6 đã phát hiện các trường hợp vi phạm.
Trong đó có trường hợp tài xế đã bị xử phạt trước đó, tuy nhiên vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện để xảy ra vi phạm.
Trước là lối bị lôi kéo rơi vãi ra đường. Hôm nay thì cái lối hôm nay thì cũng lỗi có che phủ bạt nhưng mà nó vẫn bị để rơi vãi.
Ký hợp đồng với công ty rồi đấy. Bây giờ mà không chạy thì phá hợp đồng thì công ty phạt thì không chạy không được.
Thực hiện kế hoạch của lãnh đạo phòng và ban chỉ huy đội thì tổ công tác thì thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Tuần lưu trên tuyến để xử lý các trường hợp xe tải vi phạm.
Lỗi chủ yếu là lỗi quá tải và lỗi chở hàng, chở đất cát rơi vãi ra đường.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì khi phát hiện được những xe mà đã bị lập biên bản rồi thì tổ công tác vẫn tiếp tục xử lý và lập biên bản tiếp theo.
Để có tính răn đe và yêu cầu lái xe chấp hành nghiêm theo quy định.
Đồng thời tuyên truyền cho lái xe là phải chấp hành đúng theo luật giao thông đường bộ.
Chở hàng đúng trọng tải và đi theo đúng tuyến đường đã được cấp phép.
Việc xử lý các trường hợp vi phạm về các lỗi như chở quá tải, để rơi vãi vật liệu xây dựng không chỉ được thực hiện tại các tuyến đường nội thành mà ngay cả các huyện ngoại thành Hà Nội.
Các tuyến quốc lộ trọng yếu cũng được lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra kiểm soát để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để thực hiện cái chỉ đạo của ban giám đốc cũng như là của lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông thì đội cảnh sát giao thông số 8 đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát trên tuyến đường 1A.
Xử lý triệt để những xe chở vật liệu xây dựng rơi vãi, gây mất an toàn giao thông.
Trong quá trình kiểm tra xử lý thì nhiều trường hợp tỏ ra thái độ không hợp tác cũng như là gọi điện nhờ các mối quan hệ để bỏ qua các lỗi vi phạm.
Cũng có nhiều trường hợp đã vi phạm đến lần thứ hai và lần thứ ba và tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Không ra quân từng tháng, từng quý, kế hoạch cao điểm sẽ được duy trì xuyên suốt đến cuối năm 2023.
Các tổ công tác được yêu cầu không nghe điện thoại can thiệp, xin cho, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm, không có ngoại lệ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nông Huyền Son sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sông Danh, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Phương Chi, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Dân, xã Hội Hoan, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.